Chưa thực sự phát huy vai trò là nguồn cung cấp tài chính để phát triển doanh nghiệp, phát triển nền kinh tế.
Thì ngân hàng trở thành kênh cung cấp tín dụng duy nhất trong toàn bộ hệ thống doanh nghiệp.
Cũng như các hộ kinh doanh cá thể tại Việt Nam.
Và trong năm vừa qua, với sự điều hành chặt chẽ, quyết liệt của Ngân hàng Nhà nước.
Theo định hướng, kế hoạch, yêu cầu của Quốc hội và Chính phủ.
Ngành ngân hàng đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này.
Mới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những đóng góp của hệ thống ngân hàng.
Trong điều tiết kinh tế vĩ mô, góp phần phát triển kinh tế đất nước.
Cụ thể, Thủ tướng đánh giá hệ thống ngân hàng trong năm vừa qua vừa là nguồn lực.
Vừa là động lực cho phát triển kinh tế xã hội, đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành vượt mức.
Các chỉ tiêu mà Quốc hội đã đề ra cho năm 2020.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại.
Những thành tựu nổi bật của ngành ngân hàng, đặc biệt là trong việc chuyển dịch cơ cấu tín dụng.
Theo định hướng của Ngân hàng Nhà nước, nâng cao chất lượng tín dụng, cung cấp vốn.
Tín dụng cho các doanh nghiệp nói riêng và hoạt động kinh doanh thương mại nói chung.
Theo đánh giá của hãng tín nhiệm quốc tế Moody's, các tổ chức tín dụng tại Việt Nam.
Mới đây đã được nâng hạng từ ổn định sang tích cực.
Hãng tin Bloomberg đánh giá đồng tiền Việt Nam là một trong những đồng tiền ổn.
Báo cáo mới đây của Ngân hàng Thế giới nêu rõ, trong bối cảnh áp lực lạm phát.
Ở mức vừa phải, chính sách tiền tệ.
Và tín dụng của Việt Nam tiếp tục tạo sự cân đối.
Giữa ổn định vĩ mô và hỗ trợ tăng trưởng.
Còn với Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, đánh giá mới nhất từ tổ chức này khẳng định.
Năm 2017 là một năm thành công trong công tác điều hành chính sách tiền tệ của chính phủ Việt Nam.
Đó là những đánh giá đầy khả quan của những tổ chức chuyên môn có uy tín.
Về kết quả của Ngân hàng Việt Nam trong năm qua.
Những kết quả đó càng trở nên có ý nghĩa khi đặt trong bối cảnh đầy thách thức.
Mà ngân hàng đang phải đối mặt.
Nợ công tăng, bội chi ngân sách gây áp lực lên mặt bằng lãi suất.
Tình hình tỷ giá biến động sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ tăng lãi suất.
Tỷ lệ nợ xấu tính đến cuối năm 2016 ở mức 11,9%.
Chi phí dự phòng là một gánh nặng, bào mòn lợi nhuận của các ngân hàng thương mại.
Để vượt qua những khó khăn và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu đề ra.
Theo Thống đốc Lê Minh Hưng là một quá trình thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo.
Điều hành sát sao của chính phủ và ngân hàng nhà nước.
để vượt qua những khó khăn và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu đề ra

Thống luôn duy trì khả năng thanh khoản tốt, kể cả thanh khoản đồng Việt Nam hay ngoại tệ. Đồng thời với đó, ngành ngân hàng đã giảm được lãi suất cho vay, trong khi không giảm lãi suất huy động.
Và đặc biệt, dự trữ ngoại hối nhà nước đã đạt được con số kỷ lục.
Tỷ đô la Mỹ. Đấy là một con số kỷ lục.
Chúng ta điều hành tỷ giá mua được một lượng ngoại tệ lớn như vậy trong 2 năm 16, 17.
Chúng ta mua vào trên 22 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng mà đưa ra một khối lượng tiền cung ứng tiền đồng lớn như vậy.
Nhưng chúng ta vẫn điều hành tiền tệ, các cái hoạt động rất là nhịp nhàng để không gây.
Tác động bất ổn lên thị trường tiền tệ.
Những thành tựu lớn trong năm qua của ngành ngân hàng.
Đó là vừa lành mạnh hóa các hoạt động tín dụng.
Trong khi vẫn tiếp tục thực hiện chức năng là mạch máu của nền kinh tế.
Cung cấp tín dụng cho các doanh nghiệp nói riêng và cho hoạt động sản xuất, kinh doanh nói chung.
Tín dụng tăng trưởng trên 18%, lợi nhuận của các ngân hàng tăng 40%.
Trong khi gánh nặng nợ xấu đã giảm đi tới 70.000 tỷ đồng.
cơ cấu đặc thù của hệ thống tính
Hệ thống tài chính Việt Nam là vốn đầu tư kể cả ngắn hạn và trung dài hạn.
Đều đến từ hệ thống các tổ chức tín dụng.
Còn thị trường vốn thì mới phát triển mạnh trong một vài năm gần đây.
Thế thì toàn bộ nguồn vốn đầu tư cho nền kinh tế là đến từ hệ thống tổ chức tín dụng.
Thì chúng ta vẫn đảm bảo cái nhu cầu huyết mạch là cung ứng vốn.
Nhưng trong khi đó thì chúng ta vẫn phải tự thực hiện những cái biện pháp cơ cấu lại.
Có thể nói một cách hình ảnh là chúng ta có những cái vấn đề trong hệ thống của chúng ta.
Chúng ta phải tập trung công sức để xử lý.
Những cái vấn đề tồn tại, hạn chế, yếu kém.
Nhưng đồng thời đấy chúng ta vẫn phải thực hiện cái chức năng cung ứng vốn cho vay.
Cung cấp tín dụng và các dịch vụ ngân hàng.
Thì vừa có thể nói chúng ta vừa điều trị bệnh.
Nhưng chúng ta vẫn phải thực hiện những cái nhiệm vụ mà không được phép ngừng.
Thì có thể nói đấy là vấn đề mà chúng ta đã làm tốt trong năm.
Trong một năm, ngành ngân hàng hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Bidv nổi lên.
Như một ngân hàng thương mại xuất sắc toàn diện.
Từ cung cấp tín dụng tới xử lý nợ xấu.
Từ đáp ứng nhu cầu của các doanh nghiệp lớn.
Trụ cột của nền kinh tế tới phát triển bán lẻ, phát triển tín dụng tiêu dùng. Năm.
2017, bên cạnh việc cung ứng nguồn tín dụng gần 863.000 tỷ đồng.
Phục vụ các nhu cầu của nền kinh tế.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Cũng đã tích cực thực hiện nhiều biện pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ sản xuất kinh doanh và đưa ra thị trường nhiều sản phẩm dịch vụ.
Có hàm lượng công nghệ cao, đáp ứng xu thế mới.
Cung ứng 862.604 tỷ đồng vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Theo thống kê sơ bộ, năm 2017, toàn ngành ngân hàng cung ứng khoảng 6,6 triệu tỷ đồng tín dụng.
Tăng trưởng xấp xỉ 19% so với năm 2016.
Giúp cho hoạt động sản xuất kinh doanh của nước ta ngày càng khởi sắc.
Đóng góp quan trọng vào kết quả tăng trưởng.
Tổng sản phẩm trong nước GDP 6,81%, đầy ấn tượng của năm 2000.
Trong thành quả chung đó của ngành ngân hàng.
BIDV góp phần tích cực với tổng dư nợ cho vay nền kinh tế.
Đạt 862.604 tỷ đồng, tăng trưởng 17% so với năm 2000.
Chiếm 13,12% quy mô tín dụng toàn ngành ngân hàng.
Trong đó chú trọng cho vay 5 lĩnh vực ưu tiên theo chỉ đạo của Chính phủ.
Nông nghiệp, nông thôn.
Xuất khẩu, doanh nghiệp nhỏ và vừa, công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Dư nợ nông nghiệp nông thôn, công nghiệp hỗ trợ, xuất khẩu tăng từ 20 đến 25%.
Riêng lĩnh vực cho vay ứng dụng công nghệ cao tăng trên 40.
Một trong những thành công của BIDV năm qua là tăng trưởng tín dụng.
Đối với phân khúc khách hàng cá nhân và phân khúc khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đối với khách hàng cá nhân, tín dụng bán lẻ tăng trưởng 33.
Đạt 238.526 tỷ đồng, chiếm 27,5% tổng dư nợ tín dụng của BIDV.
Bên cạnh nguồn vốn tín dụng, BIDV cũng tích cực phục vụ.
Các nhu cầu về tài chính ngân hàng khác của hơn 10 triệu khách hàng.
Tín dụng của BIDV dành cho khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa năm 2017.
Tăng trưởng 31% so với năm 2016, đạt 220.561 tỷ đồng.
Chiếm 25,6% tổng dư nợ tín dụng của BIDV.
Nên khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa tăng 14% so với năm 2016.
Đạt hơn 236.000 khách hàng.
Năm qua, BIDV ban hành sửa đổi 34 gói sản phẩm tín dụng và phi tín dụng.
Dành cho khách hàng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Về kỳ hạn, dòng vốn tín dụng BIDV tập trung ngắn hạn với mức tăng trưởng 25.
Trong khi tín dụng trung dài hạn tăng trưởng kiểm soát ở mức 8,5.
Tích cực hỗ trợ thị trường, doanh nghiệp và các địa phương.
Theo chỉ đạo của Chính phủ tại Nghị quyết số 35 NQCP, chỉ thị số 26 CTTTG.
Trong năm qua, BIDV đã tích cực thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ phát triển kinh tế đất nước.
Cụ thể, BIDV đã giảm lãi suất cho vay đối với đối tượng ưu tiên về mức 6,5% trên một năm.
Tiết kiệm chi phí hoạt động thông qua quản lý chặt chẽ nguồn vốn.
Kinh doanh, bảo đảm sử dụng đúng nguồn chi, đúng mục đích.
Đẩy mạnh khoán chi phí để có điều kiện giảm lãi suất cho vay.
Hỗ trợ khách hàng, đơn giản hóa quy trình cấp tín dụng.
Triển khai các chương trình, gói tín dụng với quy mô vốn hỗ trợ lên đến 50 đến 60 nghìn tỷ một năm.
Đẩy mạnh cải cách hành chính theo chủ trương của chính phủ, ngành ngân hàng.
BIDV đã nghiên cứu điều hành rút ngắn các thủ tục, quy trình trong phục vụ khách hàng.
Quy trình tín dụng doanh nghiệp giảm 10 đến 40% thời gian.
Đặc biệt là đối tác với các doanh nghiệp siêu nhỏ, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Quy trình tín dụng bán lẻ giảm 30% thời gian, các quy trình dịch vụ giảm 30.
Đồng thời BIDV cũng tích cực hỗ trợ phát triển kinh tế của các địa phương.
Thông qua nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức các hội thảo.
Thúc đẩy tiếp cận tài chính toàn diện phát triển kinh tế xã hội các tỉnh Nam Trung Bộ.
Giải pháp tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tham gia tổ chức 12 hội nghị.
Xúc tiến đầu tư tại nhiều địa phương trong cả nước như Sơn La, Nghệ An, Thái Bình, Quảng Nam, Tuyên Quang.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Tổng tài sản BIDV đạt 1.176.000 tỷ đồng, tăng trưởng 16,7% so với năm 2019.
Tiếp tục khẳng định vị thế ngân hàng thương mại cổ phần có quy mô lớn nhất Việt Nam.
BIDV nộp ngân sách nhà nước hơn.
trong năm hai nghìn mười sáu bidv đạt một một trăm bảy mươi sáu tỷ đồng tăng trưởng mười sáu bảy so với năm hai nghìn mười sáu
Mười bảy, đứng trong top đầu các doanh nghiệp nộp ngân sách nhà nước.
BIDV cũng phục vụ tốt các nhu cầu đa dạng của khách hàng với hệ thống mạng lưới gồm 191 chi nhánh và 854 phòng giao dịch.
Cùng với 1.825 cây ATM và khoảng 56.000 POS trên toàn quốc.
Hiện nay quy mô tín dụng của BIDV là cao hơn ngân hàng Công thương khoảng 30.000 tỷ và ngân hàng Ngoại thương khoảng 300.000 tỷ.
BIDV tiếp tục khẳng định là công cụ lực lượng chủ lực, chủ đạo trong thực thi chính sách tiền tệ theo định hướng của Chính phủ và của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Phát huy vai trò là ngân hàng thương mại lớn có khả năng điều tiết thị trường.
Ngân hàng BIDV là một ngân hàng mà có vốn chi phối của nhà nước trong các cái hoạt động của mình và hoạt động của toàn hệ thống.
Các đồng chí rất là gương mẫu, chấp hành chỉ đạo của Chính phủ, của Ngân hàng Nhà nước.
Và là xứng đáng là giữ cái vị trí là vai trò là một trong những ngân hàng thương mại hàng đầu của hệ thống trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, phát triển kinh tế xã hội theo chỉ đạo của Chính phủ và của Ngân hàng Nhà nước.
Chúng tôi cũng thấy là nhiều năm và đặc biệt trong năm qua thì ngân hàng BIDV luôn luôn là nằm trong top 10 doanh nghiệp mà có cái thuế thu nộp ngân sách nhà nước lớn nhất.
Đây cũng là một cái đóng góp rất quan trọng, không chỉ cho hoạt động ngân hàng mà còn cho hoạt động của chính phủ, của ngân sách nhà nước. Và đặc.
Biệt nữa là một vấn đề mà chúng tôi thấy là ở các ngân hàng thương mại nhà nước, trong đó có BIDV, là các đồng chí rất ý thức cái trách nhiệm cộng đồng.
Nhiệm trong cái việc thực hiện những cái nhiệm vụ này. Năm 2018, ngành ngân hàng được dự báo sẽ có nhiều tín hiệu khởi sắc hơn, song cũng hàm chứa những thách thức, áp lực không nhỏ.
Tuy nhiên, với sự vươn lên mạnh mẽ trong năm 2017 và cùng với đó là kinh nghiệm điều hành trong hoàn cảnh vừa thực hiện chức năng cung cấp tín dụng, vừa tái cơ cấu, xử lý nợ xấu của năm hai nghìn.
Chắc chắn ngành ngân hàng nói chung và Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV sẽ tiếp tục thực hiện tốt vai trò vừa là nguồn lực, vừa là động lực đối với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đóng góp tích cực vào việc thực hiện các mục tiêu kinh tế, xã hội mà Quốc hội và Chính phủ đề ra.
Là Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV đã đạt được những kết quả ấn tượng, toàn diện, vừa làm lành mạnh hóa hệ thống, vừa mang tới nguồn lực cần thiết cho cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân.
Và với sự kiểm soát giám sát sát sao của Ngân hàng Nhà nước, với đà phát triển đáng mừng trong năm vừa qua, chúng tôi tin rằng hệ thống các ngân hàng thương mại nói chung.
Và Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV nói riêng sẽ tiếp tục vừa là nguồn lực, vừa là động lực cho nền kinh tế trong năm 2020.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín trăm linh ba